Quốc hội đã thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi với những quy định không tăng khung thỏa thuận làm thêm giờ tối đa.
Điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu theo lộ trình, bổ sung thêm một ngày nghỉ lễ vào dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và quy định thành lập tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở.
Các nội dung được đề cập trong Bộ luật Lao động sửa đổi là những vấn đề được người lao động cả nước quan tâm.
Những điều chỉnh mới trong bộ luật sửa đổi lần này liên quan trực tiếp đến trách nhiệm và quyền lợi của người lao động.
các nội dung được đề cập trong bộ luật lao động sửa đổi là những vấn đề được người lao động cả nước quan tâm
Chúng tôi là lao động trực tiếp tại địa phương.
Thì làm việc ở công sở không phải là công việc nặng nhọc thì tôi cũng thấy là nó phù hợp.
Còn đối với một số lĩnh vực liên quan đến người lao động, lao động nặng nhọc hoặc là các lĩnh vực lao động đặc thù theo tôi.
Cũng nên là để lại ở cái mức cũ thì nó sẽ phù hợp hơn.
Về vấn đề tổ chức người lao động tại cơ sở, tôi hoàn toàn tán thành vấn đề này.
Vì nó liên quan trực tiếp đến quyền và lợi ích của người lao động.
Nâng cao hiệu quả làm việc trực tiếp của người lao động tại cơ sở.
Về cái bộ luật sửa đổi về nghỉ thêm một ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 ạ.
Thứ nhất là tôi có thêm thời gian để quây quần bên gia đình.
Và có nhiều thời gian để tham gia các chương trình hoạt động xã hội ạ.
Việc Quốc hội thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi lần này được nhiều người lao động đánh giá cao.
Việc tăng thêm ngày nghỉ lễ dịp Quốc khánh đáp ứng được mong muốn của người lao động.
Có thêm thời gian nghỉ ngơi, sum họp gia đình và giúp trẻ em học sinh, sinh viên.
Chuẩn bị cho ngày khai giảng năm học mới.